Tiến hành kiểm tra cơ sở có tên là Tiểu Hồng nằm trên địa bàn, công an quận Thanh Khê.
Thành phố Đà Nẵng đã phát hiện thu giữ gần 1.500 bánh trung thu không rõ nguồn gốc.
Tại thời điểm kiểm tra, những chiếc bánh này đều không có nhãn mác, tên cơ sở sản xuất.
Thành phần chỉ có duy nhất hạn sử dụng và ngày sản xuất.
Tuy nhiên ngày sản xuất cũng không đúng thực tế, chủ cơ sở cũng không xuất trình được các giấy phép.
Có liên quan đến hoạt động kinh doanh và khai nhận vận chuyển số bánh trên từ Hà Nội về.
Để phân phối lại cho cơ sở khác, phù phép thành bánh trung thu có thương hiệu.